Kính thưa quý vị, 2 ngày sau khi sự cố cầu bắc qua sông Cái Đôi Vàm bị sập nhịp giữa.
Ngày hôm nay thì ngày 23 tháng 12, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã có cuộc họp báo.
Và cũng như là thông tin chính thức về vụ sập cầu này.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, dự án bắc cầu qua sông Cái Đôi Vàm.
Có tổng mức đầu tư hơn 70 tỷ đồng.
Đây là sự cố đáng tiếc xảy ra khi cầu đã thi công gần xong.
Đến nay, các cơ quan chức năng đã xác định một trụ cầu bị lún, ba nhịp bị ảnh hưởng.
Trong đó có nhịp giữa bị sụp hoàn toàn xuống sông.
Con số thiệt hại cần phải có thời gian kiểm tra xác định.
Hiện tỉnh Cà Mau đã lập tổ công tác và thuê đơn vị tư vấn độc lập để đánh giá.
Và sớm có kết luận chính thức.
Nhưng có khả năng phía dưới cầu của túi bùn đã khiến một trụ cầu bị lún dẫn đến sự cố.
Khi có kết luận chính thức, tỉnh Cà Mau thông tin cụ thể hơn đến các cơ quan báo chí và người dân.
Ban quản lý dự án các công trình giao thông tỉnh Cà Mau cho biết, công ty cổ phần tập đoàn TPM.
Thi công cầu bắc qua sông Cái Đôi Vàm trước đây là công ty sữa Thành Phú.
Đơn vị này đã từng thi công một cây cầu ở Cà Mau và cũng đã bị sập.
Sau khi đổi tên thành công ty cổ phần tập đoàn TPM, công ty này đã trúng thầu thi công dự án.
Cầu bắc qua sông Cái Đôi Vàm và lại tiếp tục gặp sự cố.